Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Đã có ít nhất hai người tử vong tại chỗ và 13 người đã bị đa chấn thương.
Trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên tuyến đường lưu thông tạm thời.
Bên cạnh tuyến đường cao tốc Cam Lộ La Sơn, quốc lộ 1, đường tránh thành phố Huế.
Thuộc địa bàn xã Hương Thọ, thành phố Huế.
Vụ việc xảy ra vào khoảng gần 23 giờ đêm ngày 9 tháng 11.
Khi một ô tô tải chạy hướng Bắc Nam va chạm với ô tô khách dường nằm chạy chiều ngược lại.
Hai người được xác định tử vong tại chỗ, 13 người bị thương ở ngực, đầu và mặt.
Đã có chuyển về bệnh viện cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Hai ô tô hư hỏng nặng và hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ tai nạn này.